Hành vi mạo danh cán bộ có thẩm quyền để đe dọa lừa đảo xuất hiện đã lâu.
Và cũng không ít người đã bị lừa bởi thủ đoạn này.
Gần đây, loại tội phạm này đang có xu hướng chuyển địa bàn hoạt động về vùng nông thôn.
Tại tỉnh Bắc Cạn cũng có nhiều vụ việc đã xảy ra.
Người bị hại mất hàng trăm, thậm chí hàng tỷ đồng.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Nghỉ hưu đã lâu nhưng những ngày gần đây ông Phạn bất ngờ nhận được điện thoại.
Từ người xa lạ tự xưng làm việc ở Bộ Công an và thông báo ông có liên quan đến một vụ án lớn.
Đối tượng liên tục gọi điện và đe dọa ông, yêu cầu ông Phạn chuyển tiền để giải quyết vụ việc.
Tôi với lại phát hiện ra thì là điện cho các cơ quan thì cơ quan có lên nhà trực tiếp xem xét và để xem giải quyết giúp đỡ cái vụ việc như thế. Vâng, thì từ đấy đến nay thì nó cũng không điện gì cả trở lại nữa. Thì nói chung là cũng chưa chuyển tiền và không thiệt hại gì tài sản của gia đình hay cả tiền của gia đình cả. Theo số liệu của Phòng Cảnh sát Hình sự.
Công an tỉnh Bắc Kạn, từ năm 2017 đến nay.
Địa phương này xảy ra hàng chục vụ đối tượng lừa đảo đã chiếm đoạt hơn 3 tỷ đồng.
Trong đó có một trường hợp sau khi đối tượng lừa đảo gọi điện đe dọa đã chuyển hơn 1 tỷ đồng cho chúng.
Cái này là các đối tượng lợi dụng cái lòng tin cũng như cái sự sợ hãi của nhân dân.
Dẫn tới là đối tượng có thể là đưa những hình ảnh, các quyết định của các cơ quan viện kiểm sát.
Công an đề nghị truy tố mà có cái tên người dân, đối tượng điền tên người dân vào.
Và các cái dấu đó thì thật ra nó là những cái dấu giả mạo để cho đối tượng để dọa cũng như chiếm đoạt cái lòng tin của người dân.
Ở những thôn bản vùng sâu vùng xa, do nhận thức một số người còn hạn chế.
Nên tội phạm lừa đảo thường tìm hiểu về cuộc sống công việc của họ để đe dọa.
Nhiều người thiếu cảnh giác đã mất tiền.
Đây là hiện tượng đang có xu hướng tăng lên, cần được ngành chức năng sớm có giải pháp tuyên truyền.
Xử lý nghiêm tội phạm lừa đảo, ổn định cuộc sống nhân dân.